Kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao nên tại các tỉnh vùng núi phía Bắc như Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn có mưa rải rác tập trung về đêm và sáng.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa mưa to và rông. Trong cơn rông cần đề phòng với tố, lốc và gió giật mạnh.
Còn đối với khu vực đồng bằng và Trung Du có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Lào Cai có mưa rải rác tập trung vào đêm và sáng.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông. Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Các nơi khác ban ngày có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh Trung Bộ, thời tiết điển hình trong 3 ngày tới vẫn là nắng và nóng.
Do tác động của gió Tây Nam khô nóng nên suốt dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng và nắng nóng gai gắt diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất toàn vùng ở ngưỡng là 35 ba mươi 38 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có nắng nóng ở phần phía bắc khu vực.
Nắng nóng còn tiếp tục kéo dài nhiều ngày, người dân cần cảnh giác với hiện tượng chập nổ điện và cháy rừng.
Nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, riêng các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nhiệt độ thấp hơn.
Và về chiều tối thì có thể xảy ra mưa rào và rông rải rác.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên tại các tỉnh Tây Nguyên tiếp tục có mưa và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố, lốc và gió giật mạnh.
Vào ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa không quá 32 độ.
Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam nên thời tiết chủ đạo là ngày nắng, chiều tối có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới giao động từ
Đến 34 độ.